Các ngành chức năng của huyện miền núi Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai các biện pháp hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả do lốc xoáy gây ra.
Chiều tối qua ngày 6 tháng 9, một trận lốc xoáy với cường độ mạnh đã quét qua khu vực thị trấn Trà Xuân và các xã Trà Phú, Trà Thủy, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Vụ lốc xoáy đã làm tốc mái 30 ngôi nhà, rất may không có thương vong về người.
Các ngành chức năng đã lập tức hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, sửa chữa nhà cửa bị hư hỏng.
Hiện các vùng miền núi đang vào mùa mưa nên nguy cơ rông lốc, sạt lở núi rất lớn.
Ngành chức năng khuyến cáo người dân chủ động phòng tránh để giảm thiểu thiệt hại thiên tai gây ra.